Một vụ việc manh động táo tợn vừa xảy ra vào tối ngày hôm qua tại bùng binh giao nhau giữa đường Hồ Chí Minh với quốc lộ 19B.
Thuộc địa phận thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai, khi chiếc xe khách đang chở 30 hành khách trong hành trình từ Gia Lai đi thành phố Hồ Chí Minh.
Bất ngờ bị nhóm đối tượng đi trên chiếc xe 7 chỗ tháo biển số chặn đầu tấn công.
Cụ thể, chiếc xe khách giường nằm mang biển kiểm soát 81B 01242 của hãng xe khách Hùng Thắng tuyến Gia Lai thành phố Hồ Chí Minh.
Do tài xế Đặng Thành Trung điều khiển đã bị nhóm đối tượng đi trên xe ô tô 7 chỗ vượt lên chặn đầu xe.
Lập tức các đối tượng đã dùng dao mã tấu lên xe chém liên tiếp vào tài xế Trung và phụ xe Nguyễn Văn Tuấn.
Khiến hai người này bị thương, được đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Nhóm đối tượng khoảng 10 người sau đó lên xe tẩu thoát.
Hiện công an Gia Lai đang khám nghiệm hiện trường điều tra vụ việc.